Sáng nay, Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF đã công bố chính thức nhà tài trợ chính cho các đội tuyển bóng đá quốc gia Việt Nam.
giai đoạn từ năm hai nghìn hai mươi bốn đến năm hai nghìn hai mươi năm
Đây là sự hợp tác có ý nghĩa rất lớn, giúp các cầu thủ có thêm động lực để chinh phục những giấc mơ lớn của bóng đá Việt Nam nói riêng và thể thao Việt Nam nói chung.
Tại lễ ký kết, Tập đoàn Dược phẩm Rohto Mentholatum Việt Nam tự hào trở thành nhà tài trợ đồng hành cùng các đội tuyển bóng đá quốc gia Việt Nam.
Bao gồm đội tuyển bóng đá quốc gia nam, đội tuyển bóng đá quốc gia nữ và đội tuyển quốc gia U22, U23 Việt Nam trong giai đoạn từ 2024 đến năm 2027.
Đây được xem là nguồn khích lệ động viên rất lớn đối với bóng đá Việt Nam nói chung, các đội tuyển quốc gia Việt Nam nói riêng.
Bóng đá là môn thể thao tập thể nên để duy trì thành công và đạt được những bước phát triển mới, luôn cần sự chung tay hỗ trợ của tất cả mọi người.
Từ đó giúp các đội tuyển có những điều kiện tốt nhất, thuận lợi nhất cho quá trình chuẩn bị và thi đấu tại đấu trường quốc tế.
Đáng chú ý, đây là nguồn động viên rất lớn đối với U23 Việt Nam khi thầy trò huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn sẽ hội quân vào ngày 5 tháng 4.
Chuẩn bị cho vòng chung kết U23 châu Á diễn ra ở Qatar từ ngày 15 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5.
Sáng nay tại Hà Nội, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam, Viện Nghiên cứu Quốc tế và Đối ngoại Nhân dân phối hợp các đơn vị liên quan.
Tổ chức tọa đàm Bản sắc cán bộ đối ngoại nhân dân trong thời đại mới và những yêu cầu đặt ra cho cán bộ trẻ khối các cơ quan trung ương.
Những năm gần đây, trước những biến đổi toàn cầu, công tác đối ngoại nhân dân của nước ta đang đứng trước những cơ hội và thách thức lớn.
Để củng cố môi trường an ninh và phát triển của đất nước.
Tọa đàm đặt ra vấn đề đòi hỏi kỹ năng và phẩm chất của cán bộ đoàn viên thanh niên khối các cơ quan trung ương với nhiều phương thức khác nhau.
Đưa các mối quan hệ đối ngoại đi vào chiều sâu, nâng cao chất lượng hiệu quả hội nhập quốc tế, góp phần tạo thế và lực mới cho đất nước.
Các đại biểu đã tham gia thảo luận tại diễn đàn với hai nội dung chính, vấn đề bản sắc và bản sắc cán bộ đối ngoại nhân dân.
Và xây dựng bản sắc cán bộ đối ngoại nhân dân, yêu cầu đối với cán bộ trẻ khối các cơ quan trung ương.
Phát biểu ý kiến tại tọa đàm, đồng chí Nguyễn Văn Thể, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan Trung ương đề nghị.
Sau buổi tọa đàm, tuổi trẻ khối các cơ quan trung ương tiếp tục nghiên cứu xây dựng một đề án khung tổng quan về bản sắc bao trùm 64 đảng bộ khối.